Và các bạn đang theo dõi bản tin về thời tiết và thiên tai của chúng tôi. Thưa quý vị, thời tiết ở các tỉnh thành miền Bắc đang khá mát mẻ do có đợt không khí lạnh nhẹ về vào ngày đầu tháng 5. Trong những ngày tới, dự báo miền Bắc liên tiếp đón hai đợt không khí lạnh nữa. Vậy sắp tới miền Bắc có mưa nhiều hay không và mưa vào những hôm nào? Xin mời quý vị cùng đến với những thông tin.
Vào ngày đầu tiên người dân đi học đi làm trở lại sau kỳ nghỉ lễ.
Thời tiết ở miền Bắc khá dịu mát do có không khí lạnh và đã có mưa ở nhiều nơi, bao gồm thủ đô Hà Nội.
Đợt không khí lạnh này sẽ tan dần trong hôm nay ngày ba tháng năm.
Nhưng miền Bắc sẽ chưa nóng trở lại như những ngày cuối tháng 4.
Theo dự báo, trong những ngày đầu tháng 5 sẽ còn có hai đợt không khí lạnh ảnh hưởng đến miền Bắc nước ta.
Đợt thứ nhất vào đúng ngày lập hạ mùng 5 tháng 5 và đợt thứ hai vào ngày mùng 8 đến ngày mùng 9 tháng 5.
Như vậy, cứ khoảng 3 đến 4 ngày lại có một đợt không khí lạnh nhẹ ảnh hưởng.
Do đó, tiết trời mát mẻ được duy trì trong phần lớn 10 ngày đầu tháng này.
Không khí lạnh ở thời điểm này trong năm thường nhẹ, không tồn tại lâu, chỉ 1 đến 2 ngày và gây mưa.
Vì vậy trong những ngày tới, gần như toàn miền Bắc có mưa rải rác.
có những nơi và những thời điểm sẽ mưa to và có rông.
Chẳng hạn như dự báo hiện tại, vào đêm nay và sáng mai.
Thủ đô Hà Nội và nhiều tỉnh thành như Hòa Bình, Thái Nguyên, Yên Bái, Hải Phòng sẽ có mưa.
Trong ngày mai, có lúc mưa to, cục bộ có mưa rất to.
Những ngày sau đó, miền Bắc vẫn có mưa rải rác.
Mưa lớn được dự báo cũng có thể xảy ra ở Hà Nội và một số khu vực khác vào ngày 6 tháng 5.
và vài ngày sau đó, từ mùng 8 đến mùng 9 tháng 5, đi kèm những đợt không khí lạnh tiếp theo.
Người dân khi đi ra ngoài nên mang đồ che mưa vào những ngày này.
Xen giữa các đợt không khí lạnh nhẹ ở miền Bắc vẫn là những ngày nóng hơn.
Nhưng nhiệt độ không cao như hồi cuối tháng 4 và cũng không kéo dài thành đợt nóng mới.
Cũng trong sáng ngày 2 tháng 5, nhiều khu vực của thành phố Hồ Chí Minh bất ngờ xuất hiện mưa rào rải rác.
Nhưng chỉ kéo dài vài phút thì tạnh, sau đó thời tiết lại nắng gay gắt trở lại.
Theo thông tin từ Đài khí tượng Thủy văn khu vực Nam Bộ.
Nguyên nhân gây mưa do rãnh áp thấp có trục đi qua Bắc Bộ bị nén về phía Nam.
Qua Trung Bộ nối với vùng áp thấp nóng phía Tây.
Trên cao, áp cao cận nhiệt đới có trục đi qua Nam Trung Bộ hoạt động ổn định.
Nhiều người dân đã mong đây là cơn mưa giải nhiệt cho thành phố.
Nhưng mưa chỉ kéo dài vài phút thì tạnh.
Sau đó, thời tiết lại nắng gay gắt trở lại cho đến trưa chiều, nhiệt độ không giảm.
Đài khí tượng thủy văn khu vực Nam Bộ cho biết.
Ngày hai tháng 5 tại thành phố Hồ Chí Minh nhiều mây, nắng nóng.
Chỉ số tia UV tại các quận huyện trên địa bàn ở ngưỡng nguy cơ gây hại rất cao.
Nhiệt độ trong khoảng từ 37 đến 38 độ, độ ẩm tương đối phổ biến từ.
45 đến 63%, mật độ mây trung bình từ 48.
Tuy nhiên, người dân cần lưu ý.
Đây là mức nhiệt độ dự báo được.
Đo trong liều khí tượng, nhiệt độ cảm nhận thực tế có thể cao hơn từ 3 đến 5 độ.
Tùy thuộc vào các yếu tố như mật độ bê tông, lượng phương tiện giao thông.
Mật độ cây xanh, hơi nóng từ các cục nóng điều hòa.
Trong 10 ngày tới, thành phố Hồ Chí Minh và khu vực Nam Bộ sẽ giảm nắng nóng.
Không còn tới ngưỡng 39 độ như đợt vừa qua.
bắt đầu xuất hiện mưa rào và rông vài nơi, giúp giảm nền nhiệt.
Nắng nóng và nắng nóng gay gắt giảm bớt so với tuần cuối tháng 4.
Nhưng vẫn sẽ xuất hiện những đợt nắng nóng trên diện rộng.
Ở khu vực trung tâm thành phố trong một vài ngày.
Số người thiệt mạng do tình trạng mưa lũ kéo dài tại bang Rio Grande do Sul.
Miền nam Brazil đã tăng lên 10 người, trong khi 21 người khác vẫn còn mất tích.
Chính quyền các địa phương đã tiến hành sơ tán hàng nghìn người.
Và ban bố tình trạng khẩn cấp tại hơn 100 thành phố.
Theo thống đốc bang Rio Grande do Sul, mưa bão những ngày qua.
đã gây ra những thiệt hại nghiêm trọng nhất trong vài năm trở lại đây.
Với khoảng 114 địa phương chịu ảnh hưởng.
Nhiều thị trấn bị cô lập vì cầu đường bị nước lũ và bùn đất nhấn chìm.
Giới chức đã sơ tán khoảng 4.400 người dân, 107 thành phố đã ban bố tình trạng khẩn cấp.
Tại thành phố Santa Maria, một trong những thành phố lớn nhất bang.
Tình trạng lở đất, nước tràn bờ sông đã gây thiệt hại về cơ sở vật chất.
Khiến nhiều cầu đường bị hư hỏng.
Tình hình hiện nay nhiều khó khăn, cần sự trợ giúp để giải cứu những người dân.
Bị mắc kẹt bên trong những ngôi nhà bị ngập lụt.
Đồng thời đề nghị các lực lượng vũ trang tổng lực hỗ trợ bang này ứng phó với thảm họa.
Thống đốc bang Rio Grande do Sul cảnh báo nếu tình hình hiện nay tiếp diễn.
Bang này sẽ hứng chịu thảm họa thời tiết tồi tệ nhất trong lịch sử.
Cơ quan thời tiết dự báo mưa lớn tiếp diễn đến cuối tuần.
Tình hình trong những ngày tới sẽ tiếp tục xấu đi.
Nguy cơ ngập lụt duy trì trên toàn bộ bang.
Theo kế hoạch, Tổng thống Brazil sẽ trực tiếp đến thị sát tình hình mưa lũ.
Tại bang Rio Grande do Sul để đánh giá thiệt hại.
Và chỉ đạo cung cấp hỗ trợ về tài chính kịp thời.
Tiếp theo chương trình sẽ là phần dự báo chi tiết các khu vực trong ngày hôm nay, mùng 3 tháng 5.
Thủ đô Hà Nội nhiều mây, ngày có mưa vài nơi.
Chiều tối và đêm có mưa rào rải rác và có nơi có dông.
Gió đông cấp 2, cấp 3.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Nhiệt độ từ 25 đến 31 độ.
Phía Đông Bắc Bộ, nhiều mây, ngày có mưa rào và dông vài nơi.
Chiều tối và đêm có mưa rào và rông rải rác.
cục bộ có mưa to, gió đông cấp 2, cấp 3.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Nhiệt độ từ 23 đến 31 độ.
Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế, ban ngày nắng nóng và nắng nóng gay gắt.
có nơi đặc biệt gay gắt, chiều tối và tối có mưa rào và dông rải rác.
đêm có mưa rào và rông vài nơi.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Nhiệt độ từ 26 đến 39 độ.
Đà Nẵng đến Bình Thuận có mây, ngày nắng nóng và nắng nóng gay gắt.
Có nơi đặc biệt gay gắt, chiều tối và đêm có mưa rào và dông vài nơi.
Gió đông nam đến nam cấp 2, cấp 3, nhiệt độ từ 26 đến 39 độ.
Tây Nguyên, có mây, ngày nắng nóng, có nơi nắng nóng gay gắt.
Chiều tối và đêm có mưa rào và rông vài nơi.
Gió nhẹ, trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Nhiệt độ từ 23 đến 37 độ.
Nam Bộ có mây, ngày nắng nóng và nắng nóng gay gắt.
Có nơi đặc biệt gay gắt, chiều tối và đêm có mưa rào và dông vài nơi.
Gió nhẹ. Trong mưa dông có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Nhiệt độ từ 26 đến 39 độ.
Tiếp theo chương trình sẽ là thông tin thời tiết của một số tỉnh thành phố trên cả nước.
Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại trong các bản tin thời tiết tiếp theo.
thông tin thời tiết của một số tỉnh thành phố trên cả nước